Thưa quý vị, xã Vi Hương, huyện Bạch Thông, tỉnh Bắc Kạn từng là một trong những địa bàn nóng về tình hình mua bán và tệ nạn ma túy, là xã trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự.
Từ năm 2012, Công an tỉnh Bắc Kạn đã điều động một đồng chí công an chính quy về đảm nhiệm chức danh trưởng công an xã.
Sau 7 năm gắn bó với cơ sở, với rất nhiều cố gắng, nỗ lực, Thiếu tá Hoàng Văn Nhân, trưởng công an xã Vi Hương đã phát huy tốt vai trò, trách nhiệm được giao.
Cùng với lực lượng công an xã bán chuyên trách đảm bảo ổn định tình hình an ninh trật tự tại địa bàn, từng bước đưa xã Vi Hương ra khỏi danh sách xã trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự.
Trước khi về nhận nhiệm vụ trưởng công an xã Vi Hương, Thiếu tá Hoàng Văn Nhân là cán bộ đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế, ma túy và môi trường, công an huyện Bạch Thông, tỉnh Bắc Kạn.